Giải thưởng nhiếp ảnh quốc tế Siena 2016 vừa khép lại mới đây với kết quả đầy bất ngờ khi nhiều tác phẩm dự thi được lấy cảm hứng từ vẻ đẹp Việt Nam đã giành được giải thưởng.
Trong số các tác phẩm dự thi, hai bức ảnh của tác giả Danny Yen Siong chụp tại Việt Nam đã được xướng tên cho ngôi vị cao nhất ở nhiều hạng mục.
Bức đan lưới cá ở Phan Giang được chụp tại một làng chài nhỏ gần Phan Giang, Ninh Thuận, Việt Nam, đoạt giải nhất hạng mục ảnh màu.
Bức Đường nét và bóng dáng được chụp ở ụ cát Mũi Né, Phan Thiết, Việt Nam đoạt giải danh dự hạng mục ảnh màu.
Giành giải thưởng ở các hạng mục khác là những bức ảnh tuyệt đẹp được chụp ở Ấn Độ, Trung Quốc, Bangladesh, Thổ Nhĩ Kỳ, Cuba và Myanmar.
Giải thưởng nhiếp ảnh quốc tế Siena 2016 là giải thưởng nhiếp ảnh có quy mô lớn nhất của Ý, là nơi quy tụ của các tác phẩm dự thi được gửi đi từ hơn 100 quốc gia trên toàn thế giới.